Thưa quý vị, nghề lặn thủ công từ hàng chục năm nay đã trở thành kế sinh nhai của hàng trăm lao động nam giới ở huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tuy nhiên, nhiều người không tuân thủ các quy định trong hoạt động lặn và hậu quả là mỗi năm huyện đảo Lý Sơn có đến hàng chục vụ tai nạn do lặn, dẫn đến xảy ra nhiều thương vong và những di chứng để lại.
May mắn giữ lại được mạng sống, nhưng suốt cuộc đời còn lại, ngư dân Đặng Văn Tiến, xã An Vĩnh, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi phải chấp nhận di chuyển bằng xe lăn.
Năm trước, trong một tai nạn do lặn tại vùng biển Hoàng Sa, ngư dân Tiến đã không may bị ngạt và được đưa về đất liền cấp cứu.
Tuy mạng sống được giữ nhưng toàn thân anh bị liệt và không thể đi lại được. Cuộc sống của gia đình cũng từ đó rơi vào cảnh khó khăn và.
Cháu của mình lên chăm sát miết đó, nghiêng qua lật lội mình cũng nghiêng chứ đâu có nghiêng qua lật lội được đâu. Tôi biết năm nào tính rồi năm sửu năm nào chín chín năm nào.
Không phải ai cũng may mắn giữ được mạng sống sau tai nạn từ nghề lặn.
Theo thống kê sơ bộ của Trung tâm Y tế Quân dân Y kết hợp Lý Sơn, trước năm 2010, trung bình mỗi năm.
Có đến hàng chục vụ tai nạn do lặn được đưa đến trung tâm cấp cứu.
Đó là chưa kể đến những vụ ngư dân tử vong ngoài biển vì bị ngạt nặng không cứu chữa được.
Điều đáng nói là đa số ngư dân khi bị tai nạn do lặn thường không biết xử trí sơ cấp nên đã để lại hậu quả rất nặng nề.
Hiện nay được sự hỗ trợ của Bộ Y tế trong các chương trình đồng hành cùng ngư dân bám biển.
Thì cũng đã trang bị được một số các cái trang thiết bị cho ngư dân, đó là các cái tủ thuốc cấp cứu.
Rồi cùng với cái tổ chức APEC của Pháp.
Chúng tôi đã trang bị được cho các cái tàu là mỗi tàu một cái bình oxy.
Và bên cạnh đó thì phối hợp cùng với Viện Y học biển.
Hàng năm mà chúng tôi đều có những chương trình tập huấn cho ngư dân cách lặn an toàn.
Rồi cách sơ cấp cứu khi ngư dân bị nạn trên biển.
Mặc dù nghề lặn tại Lý Sơn đã được công nhận.
Song các cơ chế chính sách hỗ trợ ngư dân khi xảy ra các tai nạn thì chưa có.
Thì hầu như là các cái cơ chế chính sách mà liên quan đến hỗ trợ cho ngư dân mà khi bị tai nạn trên biển mà trực tiếp người dân mà làm nghề lặn á, thì hầu như là cơ chế chính sách quy định thì chưa có.
Còn đối với địa phương thì hầu như cũng chỉ là cái hỗ trợ, tức là mình chỉ có thăm hỏi, động viên, tức là những lúc khó khăn của gia đình họ thôi, khoảng 500 1 triệu.
Hoặc là các cái tổ chức cá nhân mà ra làm từ thiện thì mình thống kê những danh sách những ngư dân mà đi biển mà bị nạn như thế thì cũng là để hỗ trợ thôi.
Chứ còn về cơ chế chính sách thì hiện nay.
Thu nhập từ nghề lặn thì không thể phủ nhận.
Song cũng chính từ sự hấp dẫn của thu nhập đã khiến cho nhiều ngư dân phải mất mạng hoặc sống cuộc đời tàn phế.
Hệ lụy đã rõ, vì thế ngư dân rất cần sự hỗ trợ về cả trang thiết bị, kiến thức và công tác sơ cấp cứu để ngư dân yên tâm bám biển.